Với mong muốn chung tay cùng cộng đồng phòng chống dịch COVID-19, một gia đình ở thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương hàng ngày đều mang đến cho bệnh viện và chốt kiểm dịch 100 suất cơm miễn phí.
Ngay sau khi có quy định về tạm ngừng hoạt động kinh doanh, gia đình anh Tăng Văn Vĩ đã nghiêm túc.
Chấp hành đóng cửa nhà hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống. Từ ngày 1 tháng 4 cách ly xã hội, vợ chồng anh đã nấu cơm.
Và tài trợ mỗi ngày 100 suất ăn và đồ uống miễn phí giao tận nơi cho nhân viên y tế, người cách ly của.
Bệnh viện Nhiệt đới, Bệnh viện Lao cùng 4 chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn huyện Gia Lộc và thành phố Hải Dương.
đều đặn ngày hai bữa trưa và chiều mọi công đoạn từ lựa chọn thực phẩm đến nấu ăn đều được anh chị tự tay chuẩn bị một cách tỉ mỉ và cẩn thận
Đấy, bản thân chúng tôi là những người trực ở trên cái chốt này quyết tâm làm sao để chống cái dịch Covid này đẩy lùi được đi. Đều đặn ngày hai bữa, trưa và chiều, mọi công đoạn từ lựa chọn thực phẩm đến nấu ăn đều được anh chị tự tay chuẩn bị một cách tỉ mỉ và cẩn thận. Làm của chúng tôi, gia đình chúng tôi cũng chỉ mong muốn là góp một phần nhỏ vào việc.
Gia đình anh Vĩ, chị Liên cho biết sẽ làm việc này cho đến hết ngày 15 tháng 4.
Nếu tiếp tục kéo dài cách ly xã hội sẽ tiếp tục tài trợ.
Việc làm của anh chị đã nhận được sự tham gia ủng hộ của nhiều nhà hảo tâm.
Đây là hành động đầy nhân văn trong bối cảnh toàn quốc phòng chống dịch COVID-19.